Hà Nội là địa bàn trọng điểm và phức tạp về tình trạng khai thác, tập kết, trung chuyển cát sỏi.
Cũng là nơi có nhu cầu sử dụng cát sỏi cao nhất cả nước.
Để khắc phục tình trạng khai thác cát trái phép gây lãng phí nguồn tài nguyên khoáng sản.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu các sở ngành quận huyện tăng cường quản lý các mỏ khoáng sản trên địa bàn, đặc biệt là các mỏ cát.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị mở đợt cao điểm tổng kiểm tra, xử lý các điểm khai thác cát trên địa bàn.
Các điểm tập kết vật liệu xây dựng, lập hai tổ kiểm tra giám sát việc chấp hành của các đơn vị khai thác cát.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố đã phê duyệt 5 điểm mỏ cát có kết quả thăm dò đánh giá trữ lượng, chất lượng khoáng sản.
Và sẽ tổ chức đấu giá quyền khai thác khoáng sản trong quý 3 năm 2019.
Việc đấu giá quyền khai thác khoáng sản lần này sẽ làm căn cứ pháp lý cho việc lập thủ tục cấp giấy phép hoạt động khai thác khoáng sản.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời cũng nhằm tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Góp phần hạn chế tối đa hoạt động khai thác cát lòng sông trái phép, gây lãng phí nguồn tài nguyên khoáng sản.
Cũng như gây mất an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.